Tại nhà Quốc hội, lễ đón chính thức Chủ tịch Hạ viện Australia Tony Smith được tổ chức trọng thể.
Với sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân. Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Tại hội đàm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Việt Nam luôn coi trọng thúc đẩy quan hệ với Australia.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ vui mừng viện trợ phát triển ODA của Australia cho Việt Nam thời gian qua có nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Về quốc phòng an ninh, hai nhà lãnh đạo đánh giá hợp tác trong lĩnh vực này ngày càng đi vào thực chất.
Chủ tịch Hạ viện Australia khẳng định ủng hộ Việt Nam ứng cử Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc khóa hai nghìn.
Nhất trí cho rằng trong thời gian tới, hai nước hợp tác chặt chẽ trong việc phê chuẩn và triển khai thực hiện Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Cũng như đánh giá cao Việt Nam đang nỗ lực để phê chuẩn CPTPP trong năm 2020.
Về các lĩnh vực hợp tác khác, Chủ tịch Quốc hội mong Australia tiếp tục hỗ trợ Việt Nam.
Tại hội đàm, hai nhà lãnh đạo đã thảo luận một số vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Trong đó có vấn đề Biển Đông, cùng chia sẻ tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn và tự do hàng hải và hàng không ở khu vực.
Giải quyết các tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.